tăng trưởng cao nhất trong quý i năm hai nghìn mười tám tăng trưởng cao nhất trong quý i năm hai nghìn mười tám
Các chuyên gia đều chỉ ra bức tranh sáng của nền kinh tế.

Tăng 7,38% so với cùng kỳ năm trước, mức tăng cao nhất của quý I trong 10 năm qua và có sự tăng trưởng đồng đều trong cả ba lĩnh vực. Tăng trưởng GDP đạt 7,38% nó dựa vào mấy cái động lực thế này.
Thứ nhất là do khu vực nông lâm nghiệp và thủy sản tiếp tục tái cơ cấu trong ngành, trong khu vực nông lâm nghiệp thủy sản và tái cơ cấu ngay trong nội bộ của ngành nông nghiệp.
Đã tạo ra một cái tăng trưởng rất là ấn tượng.
Cho cái khu vực nông lâm nghiệp và thủy sản.
Bên cạnh cái khu vực nông nghiệp thì khu vực công nghiệp, đặc biệt công nghiệp chế biến chế tạo cũng đã có cái tăng trưởng rất là cao trong cái quý 1 này.
Và cái quý 1 của năm nay cũng có cái tăng trưởng là dựa vào cái quy mô và yếu tố mùa vụ của quý 1 của các năm trước nữa.
Một cái nội dung thứ tư rất quan trọng của cái động lực tăng trưởng năm nay đó là kết quả của cái nhà nước kiến tạo.
Tạo cho toàn bộ nền kinh tế bắt tay vào hoạt động sản xuất kinh doanh có hiệu quả ngay từ những ngày đầu tháng đầu của năm nay.
Chất lượng tăng trưởng được thể hiện rõ qua tốc độ tăng GDP khá cao trong quý I.
Trong khi tốc độ tăng vốn xã hội và lạm phát không cao, với tổng phương tiện thanh toán tăng 3,23% so với cuối năm.
Huy động vốn của các ngân hàng thương mại tăng 2,20% và cho vay tín dụng tăng hai tám.
Mặt bằng lãi suất cho vay phổ biến của các lĩnh vực ưu tiên ở mức 6 đến 6,5% một năm.
Cho vay thông thường từ 6,8 đến 9% một năm ngắn hạn và 9,3 đến 11% một năm.
Tổng vốn đầu tư toàn xã hội thực hiện theo giá hiện hành đạt hơn 331 tỷ đồng.
Tăng 10,4% so với cùng kỳ năm trước và quan trọng hơn là vốn tư nhân là chủ yếu.
Vốn khu vực ngoài nhà nước đạt 138,8 nghìn tỷ đồng, chiếm 41,9% và tăng 16.
Khu vực FDI chiếm 26,5% và tăng 8,1.
Những điểm sáng khác của kinh tế quý I năm nay là xuất khẩu tiếp tục tăng trưởng khả quan.
Ở mức 22%, đưa cả nước xuất siêu 1,3 tỷ đô la Mỹ.
Tiến độ giải ngân vốn đầu tư từ ngân sách cũng đã được cải thiện.
Quan trọng nhất là tiêu dùng dân cư tăng trưởng tốt, đời sống người dân được nâng cao.
Theo báo cáo nhận được, có đến 30 tỉnh, thành phố đánh giá đời sống dân cư được cải thiện.
31 tỉnh thành phố đánh giá ổn định và chỉ.
Duy nhất hai địa phương cho rằng có xu hướng giảm nhẹ.
Với những động lực từ sản xuất trong nước và đà tăng trưởng của kinh tế thế giới.
Kinh tế Việt Nam được dự báo tiếp tục phục hồi.
Nhiều chuyên gia cho rằng Việt Nam đang bước vào một chu trình phát triển mới. Năm 2018 thì bối cảnh kinh tế thế giới theo các tổ chức quốc tế.
Ngay trong 2 tháng đầu năm đã có nhiều dấu hiệu cho thấy kinh tế thế giới tiếp tục tăng trưởng theo chu kỳ. Dự báo tăng trưởng kinh tế năm 2018 cao hơn so với năm 2017.
Tăng trưởng thương mại toàn cầu duy trì tích cực ở mức trên.
4%. Rồi tăng trưởng về đầu tư cũng cao.
Trong đó các lĩnh vực hàng chế tạo, máy móc, điện tử dự báo tăng trưởng mạnh do nhu cầu cải thiện.
Chu kỳ tăng đầu tư và sản xuất toàn cầu.
Đối với Việt Nam ấy, thì các tổ chức quốc tế đều có nhận định.
Trong năm 2018 thì kinh tế Việt Nam sẽ tiếp tục tăng trưởng cao và nhanh nhất ở khu vực.
Trong thời gian gần đây thì một số chuyên gia kinh tế nhận định là nền kinh tế của chúng ta.
Đã bước vào một quỹ đạo tăng trưởng mới.
Liệu nền kinh tế Việt Nam có thực sự bước vào và đang đi trên một quỹ đạo tăng trưởng mới hay không?
Là một vấn đề chúng ta cần phải thảo luận và cần phải có những đánh giá toàn diện và đầy đủ hơn.
Những dự báo lạc quan nhất về tăng trưởng năm 2018 cho thấy chúng ta có thể đạt được mức tăng trưởng cao hơn.
Tức là khoảng 6,8.
Các dự báo gần đây cũng đều bày tỏ lạc quan về kinh tế Việt Nam.
Trong đó, Trung tâm Thông tin và Dự báo Kinh tế Xã hội Quốc gia đã nâng mức dự báo tăng trưởng kinh tế của Việt Nam.
lên sáu tám mươi ba tức cao hơn tới mười hai năm
các dự báo gần đây cũng đều bày tỏ lạc quan về kinh tế việt nam lên sáu tám so với kịch bản đưa ra hồi cuối năm hai nghìn mười bảy là sáu bảy mươi một
Trường Đại học Kinh tế Quốc dân dự báo tăng trưởng GDP năm 2018 ở mức 6,6 đến 6,8.
Ngân hàng HSBC cũng dự báo năm nay GDP Việt Nam sẽ có thể đạt khoảng từ 6,5 đến 6,7.
Trung tâm Thông tin và Dự báo Kinh tế Xã hội Quốc gia NCIF vừa đưa ra dự báo tốc độ.
tức là khoảng sáu tám
Trưởng GDP năm 2018 dự đạt 6,83%.
Cao hơn 12 điểm phần trăm so với mức 6,71% ở kịch bản cơ sở mà NCEF đưa ra hồi tháng 12 năm 2000.
Và trong dự báo mới nhất của mình, Ngân hàng châu Á ADB đã nâng mức dự báo tăng trưởng của Việt Nam lên mức 7%.
Nhìn nhận những tín hiệu lạc quan của nền kinh tế và quyết tâm đạt mục tiêu tăng trưởng cao.
Trong phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 3, người đứng đầu chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã một lần nữa khẳng định.
Chính phủ sẽ nỗ lực điều hành đạt mục tiêu tăng trưởng thấp nhất là 6,7% trong năm hai nghìn hai mươi.
Và cố gắng phấn đấu tăng trưởng cao hơn để tạo đà cho năm hai nghìn hai mươi.
Tăng trưởng kinh tế là rất cần và cũng rất là cấp thiết.
Chính phủ quyết tâm đạt mức tăng trưởng.

Chất lượng tăng trưởng cũng phải là yêu cầu quan trọng đối với bộ ngành và địa phương.
Thông điệp hôm nay chúng ta đưa ra cái chủ trương này.
Bộ Kế hoạch Đầu tư đã tổng hợp rà soát đưa ra hai kịch bản là 6,7 và 6,8%.
Đấy là bước cần thiết của chủ trương của chính phủ.
Tức là anh phải ở hoàn thành ở.
Mức cao chứ không phải là ở mức.
Sao phải làm? Tôi chỉ quán triệt cái tinh thần này với các ngành để các đồng chí.
Tất cả các cấp các ngành đều phải lập phương án tăng trưởng để phục vụ cho chủ trương này.
Nhất là các địa phương.
Coi đây là cái yêu cầu của chính phủ, là nhiệm vụ chính trị của Bộ trưởng và Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Tại hội nghị về thúc đẩy sản xuất và tăng trưởng kinh tế năm 2018 vừa diễn ra hôm 30 tháng 3.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Đã đưa ra hai kịch bản tăng trưởng chi tiết đến từng quý để làm cơ sở điều hành các giải pháp tăng trưởng kinh tế.
Tiếp nối đà tăng trưởng mạnh mẽ của các tháng cuối năm 2015.
Nền kinh tế quý 1 năm nay tiếp tục đạt mức tăng trưởng rất ấn tượng.
Tuy nhiên, theo nhận định của các chuyên gia, tăng trưởng kinh tế các quý tiếp theo có thể gặp nhiều khó khăn.
Và mục tiêu 6,7% không phải là mục tiêu dễ thực hiện.
Tại cuộc họp báo chính phủ chiều ngày 2 tháng 4, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng cho biết.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã báo cáo hai kịch bản tăng trưởng năm nay, gồm các mức 6,7% và 6,8.
Với cả hai kịch bản, mô hình tăng trưởng GDP truyền thống quý sau cao hơn quý trước.
Có khả năng không được duy trì trong năm hai nghìn hai mươi.
Với một cái tốc độ tăng trưởng tốt của năm 2018.
Và chúng ta nếu kỳ vọng tiếp một cái tốc độ tăng trưởng cao.
Và đồng thời với quá trình tái cấu trúc nền kinh tế.
Cũng như là tiến hành song song các cái cải cách về thể chế là một thách thức rất lớn.
Chúng ta vừa đưa ra các cái khung khổ pháp lý mới.
Chúng ta vừa tiến hành các cái hoạt động tái cấu trúc trong các cái lĩnh vực.
Và đồng thời đòi hỏi một cái tốc độ tăng trưởng cao là một cái mà có nghĩa là một cái nhiệm vụ vô cùng là thách thức.
Đối với lại Chính phủ. Để làm được việc này thì báo cáo với hội nghị là Bộ Kế hoạch Đầu tư đã dự kiến cái kịch bản tăng trưởng của từng quý một. Nếu tăng trưởng 6,7% thì kịch bản như thế nào, từng quý một như thế nào? Nếu
6,8% thì kịch bản từng quý 1 nó sẽ như thế nào? Đúng không? Đấy, kịch bản tăng trưởng. Nhưng kịch bản này chỉ thực hiện.

bộ cơ hạch đầu tư đã dự kiến kịch bản tăng trưởng của từng quý một
nếu tăng trưởng sáu bảy thì kịch bản như thế nào từng quý một như thế nào
nếu sáu tám thì kịch bản từng quý một nó sẽ như thế nào
Nên là cái tổng cầu của bên ngoài và cái nhu cầu bên ngoài mà chúng ta tận dụng được thì đây cũng là một động lực cho tăng trưởng.